Sau hơn một tháng xét xử và nghị án, ngày 11 tháng 4 tới đây, hội đồng xét xử sẽ tiến hành tuyên án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Với cáo buộc là người chủ mưu, cầm đầu và nắm giữ trên 91% cổ phần ngân hàng SCB.
Từ đó nắm quyền chi phối, điều hành hoạt động của ngân hàng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trong suốt quá trình xét xử luôn bình tĩnh trả lời, giải đáp tất cả các vấn đề mà hội đồng xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư đưa ra.
Trước, trong và sau khi bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án tử hình, bị cáo này cũng luôn giữ thái độ bình tĩnh và chăm chú ghi chép.
Thể hiện nhớ rất rõ các dự án hợp tác đầu tư, các tài sản của gia đình mình và tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Thế nhưng, trong khoảng 40 phút nói lời sau cùng.
Phần lớn thời gian bị cáo Trương Mỹ Lan đã không kiềm chế được cảm xúc.
Đã khóc và đau xót cho hoàn cảnh của gia đình mình khi cả chồng và cháu đều bị bắt tạm giam, gia đình tan nát.
Bị cáo Trương Mỹ Lan nói, có nhiều lúc tuyệt vọng, đã từng nghĩ đến cái chết.
Nghĩ hoàn cảnh chồng và cháu cũng đang bị tạm giam như muối sát vào lòng.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu bị cáo Lan, cũng phải thốt lên rằng Trương Mỹ Lan.
Một người được mệnh danh là người phụ nữ không có nước mắt, tinh thần thép thế nhưng gần như đã tan nát cõi lòng.
Khi đứng trước hội đồng xét xử và xin cho cô mình thoát án tử.
Giọt nước mắt của Trương Huệ Vân liên tục rơi trên khuôn mặt chứa đầy những nuối tiếc và khổ đau.
Vân nói rằng hơn một năm trong trại giam, cô học được nhiều bài học quý giá.
Đã nhận thức được rõ bản chất sâu sắc của cuộc sống.
Bài học quý giá nhất chỉ được học qua khổ đau. Sau tất cả.
Bị cáo sẽ là người tốt hơn, cống hiến nhiều hơn với tinh thần thượng tôn pháp luật.
Ông Chu Lập Cơ cũng nghẹn ngào rớm lệ khi ngồi nghe vợ.
Khóc, cháu khóc.
Dù nói bằng tiếng Anh và nghe qua phiên dịch.
Thế nhưng ông Chu Lập Cơ đã phần nào cảm nhận được sự bi đát của gia đình mình.
Lời nói sau cùng, ông dành phần lớn để kể về vợ, bà Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, rất nhiều bị cáo khác khi nói lời sau cùng cũng rơi lệ.
Bị cáo Nguyễn Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra, khóc vì ân hận, xấu hổ về hành vi của mình.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Nghẹn lời khi xin giảm nhẹ.
Cho các bị cáo là thành viên trong đoàn thanh tra.
Còn bị cáo Nguyễn Cao Trí thì tự trách bản thân khi đã có những quyết định sai lầm của một doanh nhân.
Trong bối cảnh cố gắng vượt qua khủng hoảng.
Đau đớn, ân hận và nuối tiếc là những cung bậc cảm xúc nối tiếp nhau.
Giữa các bị cáo khi họ lần lượt bước lên để nói lời can ruột cuối cùng.
Họ đều hiểu rằng ngày mai tòa tuyên án thì cuộc đời họ cũng sẽ bước sang trang khác.
Một hành trình chuộc lỗi đầy nghiệt ngã.
Xuyên suốt quá trình diễn ra phiên tòa.
Chủ tọa cho biết luôn tạo điều kiện tối đa để tất cả các bị cáo trong vụ án khắc phục hậu quả.
Vì vậy mà nhiều bị cáo trong vụ án đã nộp thêm tiền để khắc phục.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Cao Trí là người nộp thêm nhiều nhất với khoảng 70 tỷ đồng.
Chồng bị cáo Trương Huệ Vân nộp thêm 2 tỷ đồng.
Căn cứ vào diễn biến tại phiên tòa, sự thành khẩn khai báo và các tình tiết giảm nhẹ mới phát sinh của các bị cáo.
Nên đại diện Viện Kiểm sát đã thay đổi mức đề nghị đối với 22 bị cáo.
Theo hướng giảm nhẹ mức án so với mức án đề nghị án đầu, giảm từ 1 đến 2 năm.
Trong nhiều ngày diễn ra phần tranh luận giữa đại diện Viện Kiểm sát và luật sư.
Dù đôi lúc hai bên cũng căng thẳng để bảo vệ quan điểm của mình.
Thế nhưng nhìn một cách tổng quan, quyền bào chữa và tự bào chữa của luật sư và các bị cáo.
Đã được hội đồng xét xử tạo điều kiện trình bày tối đa để đối tranh luận lại với quan điểm buộc tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Thể hiện quá trình tranh tụng dân chủ, bình đẳng trước tòa.
Một vấn đề đáng chú ý được hai bên tranh luận là cấu thành tội danh tham ô tài sản.
Và xác định thiệt hại của vụ án vì số tiền thất thoát, số tiền thiệt hại của SCB có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Điều này quyết định đến tội danh và hình phạt của các bị cáo.
Theo đó, luật sư cho rằng tại SCB, Hội đồng Quản trị và Chủ tịch Hội đồng Quản trị mới là người có quyền quyết định mọi hoạt động của ngân hàng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không phải là người có chức vụ, quyền hạn tại SCB, thế nên không phải là chủ thể của tội tham ô tài sản.
Đối đáp lại, Viện Kiểm sát cho biết tính đến tháng 10 năm 2022, bị cáo Lan đã thâu tóm và nắm giữ trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Tại bảng theo dõi biến động cổ đông và sổ chứng nhận cổ đông thì các cá nhân, tổ chức đứng tên cổ phần tại SCB đều khai là đứng tên hộ cho Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, SCB là ngân hàng thương mại cổ phần, hoạt động theo luật doanh nghiệp, nên cơ quan quyết định cao nhất là Đại hội đồng cổ đông, không phải hội đồng quản trị quyết định.
Với số lượng cổ phần trên.
91% nắm giữ, Trương Mỹ Lan là người nắm quyền hạn của Đại hội đồng cổ đông và là người chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động tại SCB, thỏa mãn các yếu tố cấu thành tội tham ô tài sản.
Về phần xác định thiệt hại của vụ án, đại diện Viện Kiểm sát cho biết không dùng kết quả định giá của công ty Hoàng Quân để xác định thiệt hại.
Mà áp dụng các biện pháp điều tra, sổ sách tài liệu, chứng cứ có trong hồ sơ vụ án để xác định thiệt hại.
Không nhất thiết án phải thông qua hội đồng định giá trong tố tụng hình sự mới xác định được thiệt hại của vụ án.
Trong số 86 bị cáo bị đưa ra xét xử, cùng với bị cáo Trương Mỹ Lan, còn có 45 lãnh đạo, cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Cựu cán bộ Thanh tra Chính phủ, một cựu cán bộ Kiểm toán Nhà nước bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Tại ngày thứ hai, phiên tòa tiếp tục với phần công bố cáo trạng của đại diện Viện Kiểm sát với phần hành vi phạm tội của các cựu cán bộ ngân hàng SCB.
Phạm tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác bị đưa ra xét xử về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo Bộ luật Hình sự năm 2015 và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng theo Bộ luật Hình sự năm.
1999. Ngoài ra, 84 bị cáo liên quan, trong đó có một bị cáo được tạm đình chỉ xét xử lần lượt bị xét xử về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Riêng bị cáo Nguyễn Cao Trí, cựu chủ tịch công ty đầu tư và quản lý giáo dục Văn Lang, công ty tập đoàn Capella, bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án, ngoài tư cách bị cáo, bà chủ Vạn Thịnh Phát còn giữ vai trò bị hại ở hành vi bị đại gia Nguyễn Cao Trí lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng trong việc mua bán, chuyển nhượng dự án.
Hồ sơ vụ án cho thấy, trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát, công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát đóng vai trò hạt nhân, kiểm soát toàn bộ hoạt động đối với các công ty khác, thế nhưng không tham gia trực tiếp kinh doanh.
Bị cáo Trương Mỹ Lan còn dùng những người thân tín, trả lương cao để hoạt động phạm tội.
Trên thực tế, một trong những nguyên nhân sai phạm hơn 10 năm tại SCB không bị phát hiện đã được cơ quan chức năng làm sáng tỏ.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan xây dựng nên hệ sinh thái đồng phạm hết sức bài bản, quy mô với hàng ngàn cá nhân cấu kết chặt chẽ.
Hệ sinh thái này được ví như mô hình kim tự tháp, trong đó có những cấp dưới của bị cáo Trương Mỹ Lan lần lượt là người thân như chồng và cháu gái.
Sự thân tín giảm dần theo mức độ đến đáy của mô hình.
Khi tham gia vào mô hình kim tự tháp, các cá nhân được bị cáo Trương Mỹ Lan trả lương.
Tặng, thưởng tiền, cổ phần SCB tùy theo cấp bậc.
Quan trọng nhất và được hưởng lợi nhiều nhất phải kể đến bộ sậu bị cáo Lan tuyển chọn và đưa vào các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại SCB.
Như hội đồng quản trị, ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Tương ứng với mỗi vị trí là mức lương từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng, chưa bao gồm các phúc lợi khác.
Theo đó, cáo trạng truy tố thể hiện hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát có hơn 1.000 doanh nghiệp chia làm 4 nhóm chính.
Có quan hệ chặt chẽ với nhau, gồm nhóm định chế tài chính, nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Nhóm các công ty ma tại Việt Nam và cuối cùng là mạng lưới công ty tại nước ngoài.
Bị cáo Trương Mỹ Lan xây dựng mạng lưới nhiều công ty vỏ bọc tại các vùng lãnh thổ, quốc gia thiên đường thuế.
Phục vụ hoạt động kinh doanh đầu tư.
Bị cáo Lan còn sử dụng danh nghĩa nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Và có nhiệm vụ quản lý nguồn vốn, tài sản của gia đình bị cáo này ở nước ngoài.
Trong nhóm định chế tài chính, ngân hàng.
Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB có vai trò đặc biệt quan trọng.
Được Lan sử dụng như một công cụ tài chính để cấp vốn cho các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Về phương thức thủ đoạn, đầu tiên, Trương Mỹ Lan thâu tóm ba ngân hàng là Ngân hàng Sài Gòn cũ.
Ngân hàng Tín Nghĩa, Ngân hàng Đệ Nhất.
Sau đó, năm 2012, ba ngân hàng này được hợp nhất thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong đó, bị cáo Lan chỉ đứng tên một phần.
Còn lại nhờ nhiều người khác đứng tên sở hữu phần lớn cổ phần tại SCB.
Với tỷ lệ chi phối lên đến hơn 93.
Những người đứng tên hộ Lan là những người thân tín và tin tưởng.
Nắm giữ tỷ lệ chi phối, bị cáo Lan đã đưa nhiều người thân tín.
Được tin tưởng vào các vị trí chủ chốt của ngân hàng như hội đồng quản trị.
Ban tổng giám đốc, giám đốc chi nhánh lớn, ban kiểm soát.
Và trả lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Bà chủ Vạn Thịnh Pháp dùng quyền hạn của mình để chỉ đạo các cá nhân ở SCB.
Và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp triển khai hoạt động rút tiền ngân hàng.
Dưới hình thức giải ngân cho các hồ sơ vay khống.
Thậm chí, nhiều khoản vay được rút tiền ra trước, hoàn thiện hồ sơ sau.
Theo kết luận vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng SCB và các đơn vị liên quan.
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đã sử dụng những thủ đoạn gian dối để lập phương án rút.
Cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân tiền từ SCB.
Kết luận cho thấy, dù không giữ chức vụ tại ngân hàng SCB.
Thế nhưng bà Trương Mỹ Lan lại là người chi phối, lũng đoạn.
Chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng này với vai trò là cổ đông lớn.
Khi nắm cổ phần chi phối từ 85.
Đến 91,5%. Số cổ phần còn lại do hơn 4.000 cổ đông nhỏ lẻ nắm giữ.
Theo tài liệu truy tố, xét xử xác định.
Hầu hết các hồ sơ đều được giải ngân trước, hợp thức hóa sau.
Trong khi ấy, theo quy định, ngân hàng chỉ giải ngân khi đã hoàn thiện các thủ tục thế chấp.
Tuy nhiên, có tới 684 khoản vay của Lan và nhóm Vạn Thịnh Pháp.
Với tổng số nợ hơn 382.000 tỷ đồng, chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, có 1.284 khoản vay của 875 khách hàng.
Là các khoản vay của nhóm Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp.
Với dư nợ gốc là hơn 483.000 tỷ đồng, thuộc nợ nhóm 5 không có khả năng thu hồi.
Để rút được số tiền này, Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhóm bị cáo tại SCB.
Vạn Thịnh Pháp lập hồ sơ khống.
Đầu tiên, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các thuộc cấp mượn nhiều pháp nhân.
Cá nhân để tạo tài khoản ma tại ngân hàng.
Tiền vay sau khi giải ngân sẽ được chuyển vào tài khoản của các cá nhân, pháp nhân ma.
Để thực hiện chuyển tiền ra khỏi hệ thống ngân hàng.
Hoặc chỉ đạo cho cá nhân, pháp nhân rút tiền nhằm cắt đứt dòng tiền.
Khi cần sử dụng ngay một số tiền mặt.
Bị cáo Lan đã chỉ đạo lãnh đạo của SCB sẽ chia nhau tìm cách đáp ứng.
Dòng tiền chủ yếu lấy từ nguồn khoản vay tín dụng hoặc phát hành trái phiếu.
Khi có tiền, Trương Mỹ Lan chỉ đạo Bùi Văn Dũng là lái xe riêng.
Đến SCB chi nhánh Sài Gòn để nhận tiền.
Cùng lúc đó, nhân viên SCB sẽ liên hệ với người của Vạn Thịnh Pháp.
Yêu cầu cung cấp pháp nhân, cá nhân nhận tiền rút tiền.
Lập phiếu chi và các thủ tục để hoàn tất nghiệp vụ rút tiền mặt.
Những cá nhân, đại diện pháp nhân ma sẽ đến ngân hàng để ký chứng từ rút tiền.
Tiền mặt sẽ được xuất khỏi quỹ và giao cho Dũng.
Sau đó, lái xe Bùi Văn Dũng sẽ chở tiền về nhà riêng của nữ chủ tịch.
Ở tòa nhà tại số 127 Pasteur, quận 3, tp hcm.
Hoặc trụ sở tập đoàn Vạn Thịnh Pháp ở Trần Hưng Đạo.
Sau đó, tiền do Dũng hoặc Trần Thị Hoàng Uyên là trợ lý của bà Lan.
Sẽ chuyển đến các địa chỉ khác nhau do Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp chỉ đạo.
Hoặc Dũng sẽ trở tiền từ ngân hàng về trụ sở tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và giao theo chỉ đạo của bà Lan.
Hoặc chuyển tiền trực tiếp cho các cá nhân mà bà Lan yêu cầu.
Ngoài việc lập hồ sơ các khoản vay khống nhằm hợp thức hóa việc rút tiền nêu trên.
Trương Mỹ Lan còn chỉ đạo nhóm bị cáo ở SCB.
Thành lập mới đơn vị kinh doanh tại hội sở.
Để chỉ giải ngân cho nhóm Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp.
Đồng thời, hoán đổi, rút tài sản bảo đảm có giá trị thay thế.
Bằng các tài sản không đủ pháp lý hoặc không có giá trị.
Giá trị thấp nhằm rút ruột tổ chức tín dụng.
Cuối cùng, bị cáo Lan sẽ chỉ đạo bán nợ xấu cho công ty mua bán nợ VAMC.
Bán nợ trả chậm, cấn trừ nợ để che giấu nợ xấu.
Giảm dư nợ tín dụng với mục đích để tiếp tục được huy động vốn và giải ngân.
Cơ quan tố tụng xác định Trương Mỹ Lan đã tham ô tài sản.
Chiếm đoạt của SCB hơn 304 tỷ đồng, gây thiệt hại gần 130 tỷ đồng.
Và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng gây thiệt hại hơn 64.000 tỷ đồng.
Kết luận điều tra đã chỉ đường đi dòng tiền của 1.284 khoản vay.
Tương đương với 483.917 tỷ đồng, dư nợ gốc của nhóm Trương Mỹ Lan. Cụ thể, 57.
Hai mươi chín tỷ đồng được trả khoản vay cũ tại SCB.
ba trăm tám mươi một ba trăm linh ba tỷ đồng
Tỷ đồng được tổ chức cá nhân chuyển khoản ra ngoài hệ thống SCB.
Tỷ đồng được tổ chức cá nhân chuyển khoản nội bộ trong SCB.